và chiếm đoạt số tiền hai trăm bốn mươi ba hai triệu đồng

nó còn đi kèm thêm những loại giấy chứng nhận đảm bảo

thế là em nghĩ là mình không lên tin được các sản phẩm vàng bạc bán trên mạng xã hội
Còn đây là gương mặt ông trùm đường dây mua bán vàng giả trên mạng xã hội.
Sinh năm 1997, nhưng Nguyễn Phi Hùng đã lập ra các trang Tập đoàn Tiệm vàng Bảo Minh.
Tặng miễn phí nhẫn vàng 4 số.
Để làm được điều này, Hùng đã cấu kết với 6 đối tượng khác và thuê 26 nhân viên là sinh viên các trường đại học để chuyên tư vấn cho khách mua hàng.
Đã có tới 18.000 người mắc bẫy lừa đảo này.
Nhưng hình thức là em quảng cáo trên mạng là chạy tặng quà và lúc có thông tin thì nhân viên gọi và bảo thu phí ship và thuế.
Em thấy.
Người ta chạy trên mạng nên em cũng thử chạy theo và lúc chạy thấy ra đơn thì em mới bắt đầu lên trên các nhóm sỉ để em tìm người bán nhẫn để em đặt mua.
Em mua là 10 đến 15 nghìn một chiếc và em bán là 300 nghìn.
Sau khi mà chúng tôi triệt phá cái đường dây này thì cũng cảnh báo đến người dân rằng là không nên tin tưởng vào các cái đối tượng.
Lợi dụng trên các hệ thống trang mạng để giao dịch vì thứ nhất rằng là cái giá trị tiền của các đối tượng đưa ra là rất thấp.
Để lôi kéo càng nhiều người tham gia vào cái trang web này thì lại thực hiện được càng nhiều thu lợi bất chính là thứ nhất.
Cái thứ hai là đối với các là sinh viên ở các trường đại học và những người có hiểu biết về mặt pháp luật thì không nên tham gia vào các cái chương trình mà các đối tượng đã lập lên các cái trang để trang website để.

tuy nhiên mua bán qua online thì không đáng tiếc

Luật liên quan đến các cái vụ án không đáng tiếc xảy ra. Thị trường trang sức luôn có sức hút đối với người tiêu dùng. Tuy nhiên, mua bán qua online thì không thể đảm bảo chất lượng của sản phẩm. Để tránh mắc bẫy các đối tượng lừa đảo, người dân không nên ham rẻ hay trúng mánh của các đối tượng lừa đảo bằng các hình thức tri ân tặng quà, các mặt hàng đắt tiền qua mạng xã hội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương cùng trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, Phạm Ngọc Quý, Đào Văn Bằng, Phạm Xuân Hòa và Nguyễn Đức Mạnh về tội cố ý gây thương tích. Theo

tòa nhân dân tỉnh thái bình vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo nguyễn xuân hòa và nguyễn thức mạnh về tội cố ý gây thương tích
Ngoài ra, các bị cáo còn phải chịu trách nhiệm dân sự bồi thường thiệt hại về sức khỏe cho người bị hại 95 triệu đồng.
Tiếp tục thông tin.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19, sáng nay Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Đây là sáng ngày thứ 6 liên tiếp nước ta không có ca bệnh.
Việt Nam đã chữa khỏi cho 592 người mắc covid mười chín trên cả nước.
Hiện còn 437 bệnh nhân đang điều trị tại hơn 30 cơ sở y tế trên cả nước.
Có 30 bệnh nhân COVID-19 nặng, trong đó có 15 ca rất nặng, tiên lượng nguy cơ tử vong cao.
Sau 30 ngày áp dụng biện pháp cách ly y tế, toàn bệnh viện Đà Nẵng.
Thì vào chiều qua, Bệnh viện Đà Nẵng đã chính thức mở cửa trở lại và chuẩn bị triển khai việc khám chữa bệnh.
Đã tròn 4 tuần kể từ khi Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp và có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Chiều qua, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng thông báo.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 16 của chính phủ.
Cho đến khi có thông báo mới.
Dù đang được kiểm soát nhưng Đà Nẵng vẫn phải tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Cho đến khi có thông báo mới, ít nhất là từ giờ cho đến hết tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cũng đã quyết định kết thúc áp dụng biện pháp cách ly cơ sở khám chữa bệnh.
Để phòng chống dịch COVID-19 đối với Bệnh viện Đà Nẵng.
Sở Y tế tp Đà Nẵng cũng có công văn gửi công ty cổ phần Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng về việc triển khai sàng lọc xét nghiệm RT PCR.
Phát hiện chủng virus SARS cov hai tại Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định dỡ bỏ thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với khu vực đoạn đường Phù Đồng, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng là địa bàn có số lượng lớn người nước ngoài đang sinh sống và làm việc.
Để thuận lợi cho công tác lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho hơn 800 người nước ngoài tại đây.
Cán bộ chiến sĩ công an phường đã tập trung thực hiện công tác tuyên truyền, vận động.
Và tích cực hướng dẫn người nước ngoài trong suốt quá trình lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 25 tháng 8, hơn 800 người nước ngoài lưu trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Đã có mặt tại trường trung học cơ sở Lê Độ để lấy mẫu xét nghiệm đợt cuối cùng.
Với lượng người xét nghiệm khá đông, công an phường An Hải Bắc đã huy động 25 cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát khu vực làm nhiệm vụ phiên dịch theo nhiều ngôn ngữ, hướng dẫn người nước ngoài.
Giữ đúng khoảng cách, thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng dịch trong suốt quá trình lấy mẫu.
Được sự hỗ trợ tận tình chu đáo của lực lượng làm nhiệm vụ, nhiều công dân người nước ngoài đã tích cực hợp tác.
Tôi cảm thấy rất an tâm khi được lấy mẫu xét nghiệm Covid-19. Tôi rất vui vì được hướng dẫn tận tình như thế này.
Lực lượng y tế cũng như cơ quan chức năng làm việc.
Khá tốt, mọi người hướng dẫn tôi từ việc xếp hàng đến lấy mẫu nên rất nhanh chóng.
Để chuẩn bị cho quá trình lấy mẫu xét nghiệm được diễn ra nhanh chóng, trước đó lực lượng cảnh sát khu vực.
Đã phối hợp rà soát, lập danh sách, soạn thảo văn bản đăng ký với ba thứ tiếng khác nhau.
Thuận lợi cho việc khai báo của công dân nước ngoài.
Cũng chính trong quá trình tiếp xúc, rà soát đó, lực lượng chức năng đã hỗ trợ kịp thời.
Cho nhiều người nước ngoài thực sự có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trên cái mẫu mà công an phường soạn ra thì có đầy đủ thông tin, gồm có họ tên, năm sinh, nơi đang tạm trú.
Quốc tịch, số hộ chiếu, vân vân, có rất là đầy đủ các thông tin như thế.
Và có dịch ra bằng ba thứ tiếng cơ bản là tiếng Hàn Quốc, tiếng Trung Quốc và tiếng Anh.
Thì người nước ngoài khi mà được tiếp nhận cái mẫu đó thì người ta đọc vào thì hiểu là mình sẽ khai.
Những thông tin cơ bản và nhờ thế khi họ đến xét nghiệm hôm nay thì có thông tin trước.
Thì cái việc xét nghiệm nó được thuận lợi hơn rất nhiều.
Thì trên cơ sở đó là các chi bộ khu dân cư họ sẽ lập danh sách lên hoặc những ban quản trị tòa nhà.
Hoặc là những cái nơi mà quản lý của người nước ngoài họ có cảm thấy có nhu cầu những cá nhân mà.
Đó thực sự khó khăn thì họ sẽ thông báo về phường, trên cơ sở đó phường rà soát lại và sẽ phân phối.
Cái thực phẩm đến cho những người có nhân trên địa bàn phường.
Trong đợt này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu cho.
2.200 người nước ngoài và đây cũng là đợt xét nghiệm cuối cùng. Việc lấy mẫu xét nghiệm được.
Thực hiện bằng cả hai phương pháp là huyết thanh học ELISA và real time PCR nhằm sàng lọc.
Ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Nguyễn Hồng Giang, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khóm Sở Thượng, phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 0,7 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Huỳnh Văn Lên, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Thạnh A, xã Phú Thuận A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng có sẹo chấm ở lông mày phải.
Và đối tượng Trần Văn Mương sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan.
Công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.